Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 vào ngày 5 tháng 11 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày hôm nay thì cả nước có 1.941 ca mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên là 837.347 ca.
Tính từ 16 h ngày bốn tháng 11 đến 16 h ngày năm tháng 11.
Hệ thống quản lý ca bệnh quốc gia ghi nhận 7.504 ca nhiễm mới.
Trong đó thì có 17 ca nhập cảnh và 7.487 ca ghi nhận trong nước.
Còn tại thành phố Hà Nội, Sở Y tế cho biết tối ngày 5 tháng 11 thông báo trong 24 giờ qua.
Thành phố ghi nhận 133 ca covid mười chín mới, trong đó thì có 61 ca cộng đồng.
Khu cách ly là 33 ca, khu phong tỏa là 39 ca.
Đây là ngày ghi nhận số ca mắc mới cao nhất tại thủ đô Hà Nội trong hơn một tháng qua.